Cũng trong ngày 28 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử 21 bị cáo.
Trong vụ án giết người, tàn trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra tại trung tâm thành phố Cần Thơ vào tháng 3 năm 2000.
Vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc giữa Nguyễn Thanh Bình.
Trú tại tỉnh Hậu Giang và Đặng Quang Minh, trú tại thành phố Cần Thơ.
Vào khoảng tháng 5 năm 2020, Bình giới thiệu cho bạn tên Bi vay của Minh 280 triệu đồng.
Do Bi không trả nên Minh yêu cầu Bình phải trả thay.
Ngày 3 tháng 3 năm 2021, cả hai hẹn gặp nhau tại một quán cà phê trên đường Trần Văn Khéo.
Thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để giải quyết.
Trong lúc cự cãi, hai người cùng nhóm với Minh là Bùi Viết Duy và Lê Quang Dinh.
Đã dùng hai khẩu súng bắn thị uy.
Nghe tiếng súng, nhóm người của Bình chạy sang tiếp ứng.
Sau vụ ẩu đả đánh nhau, công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố 21 người liên quan.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ, hành vi các bị cáo trực tiếp xâm phạm.
Đến tính mạng sức khỏe của công dân, nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến an toàn công cộng.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Phiên tòa dự kiến kết thúc vào ngày 30 tháng 10.